Đoạn qua huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc vào ngày hôm nay khiến hai người tử vong và hàng chục người bị thương.
Vào thời điểm trên, một xe khách chạy tuyến Tuyên Quang Hà Nội biển kiểm soát 29B09344 do va chạm với một xe khách mang biển kiểm soát 24B00502 chạy cùng chiều.
Do bị đâm mạnh, chiếc xe khách đã lao ra ngoài rào chắn, cú đâm mạnh khiến hai người chết, hơn 10 người bị thương, đang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Một lái xe khách bị mắc kẹt trong cabin. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông, đơn vị quản lý đường cao tốc đã có mặt kịp thời phân làn.
Điều tiết giao thông. Hiện có 16 nạn nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc cấp cứu.
Nguồn tin từ bệnh viện cho biết nhiều người bị thương nặng, chấn thương vùng đầu mặt. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe khách mang biển kiểm soát 29B09344 bị nổ lốp, mất lái.